Chỉ trong ngày 20 tháng 2, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với các lực lượng chức năng đã kiểm tra nhiều cơ sở sản xuất.
Và thu giữ hàng trăm nghìn sản phẩm khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo thông tin từ Tổng cục Quản lý Thị trường, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2.
Lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra xử lý 4.782 vụ vi phạm.
Trong đó tính riêng ngày 20 tháng 2, lực lượng này đã kiểm tra 34 cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế.
Hiệu thuốc trên địa bàn cả nước, thu giữ hơn 430 sản phẩm khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xử phạt số tiền hơn 28 triệu đồng.
Tổng cục Quản lý thị trường sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, xử lý cương quyết.
Đối với các cơ sở cá nhân có biểu hiện buôn bán, sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, đầu cơ, găm hàng, nâng giá các mặt hàng trang thiết bị y tế.